Hai đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự dưới hình thức bốc bắt họ với số tiền lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Hai đối tượng là Nguyễn Thị Hương sinh năm 1969 và Nguyễn Thị Đào sinh năm 1967 đều trú tại phường Tam Thanh.
Thành phố Lạng Sơn. Khám xét chỗ ở của hai đối tượng, thu giữ sổ sách, điện thoại di động được sử dụng để ghi chép.
Và theo dõi hoạt động cho vay. Qua đấu tranh rõ, Hương và Đào đã cho nhiều người trên địa bàn thành phố Lạng Sơn.
Vay tiền dưới hình thức bốc bát họ với mỗi bát vay tương ứng 10 triệu đồng, trong đó Hương cắt lãi trước 2,5 triệu đồng.
Một bát, người vay chỉ được nhận 7,5 triệu đồng một bát, phải trả lãi trong 50 ngày với số tiền 200.000 đồng một ngày.
Tương ứng lãi suất 182,5% một năm. Còn Đào cắt lãi trước 2 triệu đồng một bát, người vay nhận 8 triệu đồng một bát.
Và phải trả lãi trong vòng 50 ngày với số tiền 200.000 đồng một ngày, tương ứng lãi suất 146% một năm.
Cả hai đối tượng đã cho vay khoảng 4,8 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ nhóm hai đối tượng sử dụng dao, mã tấu, súng để giải quyết mâu thuẫn xảy ra tại phường Tân Biên.
Thành phố Biên Hòa vào đêm ngày 26 tháng 3 năm 2022, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố.
Bốn bị can để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Bốn đối tượng bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố gồm Trần Quang Quyền, Nguyễn Trường Vĩ và Hà Nhật Minh.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa và Nguyễn Ngọc Khánh chú tại huyện Tân Phú.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định các đối tượng này đã sử dụng hung khí đánh nhau với một nhóm đối tượng của Hồ Nhật Nam.
Đến từ phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Hậu quả, một đối tượng trong nhóm của Hồ Nhật Nam bị thương nhẹ.
Nguyên nhân ban đầu dẫn tới đánh nhau là do mâu thuẫn tình cảm.
Chỉ vì muốn bắt đối tượng trộm cắp để giao cho cơ quan chức năng mà ba thanh niên đã không ngần ngại tông thẳng xe ô tô.
Vào hai đối tượng trộm chó mèo khiến một người tử vong.
Đây là vụ án mạng vừa xảy ra ở tỉnh Đắk Lắk.
Cả ba thanh niên này đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.
Ba đối tượng bị bắt gồm Lê Hoàng Anh, trú tại thị trấn Liên Sơn, Đặng Đình Cường, trú tại xã Đắc Liêng.
Và Phạm Minh Phúc, 16 tuổi, trú tại xã Buôn Chía, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 1 giờ 50 phút ngày 23 tháng 4.
Cả ba đối tượng này đang ngồi ăn nhậu tại một quán ở thị trấn Liên Sơn, huyện Lắc.
Thì nhìn thấy Nguyễn Nhất Duy và Lê Công Thành Long cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Đi trên một xe máy có biểu hiện bắt trộm chó mèo.
Thế vậy, Hoàng Anh đã rủ Cường và Phúc lên xe ô tô do mình điều khiển để đuổi theo.
Phát hiện có người đuổi theo, hai đối tượng trộm chó mèo tăng ga bỏ chạy.
Thấy vậy, Hoàng Anh cũng tăng ga bám theo.
Khi đến khu vực cổng trào huyện Lắc thuộc tổ dân phố 3 thị trấn Liên Sơn.
Thì cả ba thống nhất đâm thẳng xe ô tô vào đuôi xe máy.
Sau cú đâm mạnh, Duy và Long văng ra đường.
Còn chiếc xe máy bị xe ô tô cuốn vào gầm và chạy thêm 150 mét.
Sau đó đâm vào trụ điện bên phải đường mới dừng lại.
Hậu quả Nguyễn Nhất Duy tử vong tại chỗ, còn Lê Công Thành Long bị thương.
Sau khi xuống kiểm tra phát hiện Duy đã chết, ba đối tượng này liền đến công an huyện Lắc đầu thú.
Xe đạt tốc độ hơn 100, Cường và Phúc có nói tông đi.
Nên tôi để xe tông vào đối tượng, làm một đối tượng tử vong rớt xuống mương.
Dạ, bản thân em và Cường và Phúc là tính bắt hai tên trộm đấy để giao nộp cho cơ quan chức năng để lập công thôi.
Nhưng mà không ngờ sự việc nó đi quá xa dẫn đến chết người.
Em thấy hành vi của mình là vi phạm pháp luật, em rất hối hận vì hành động này. Bắt trộm mà thành ra cố ý giết người.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng ghi nhận hai con mèo đã bị chết.
Làm việc với Lê Công Thành Long, người ngồi sau xe máy khai nhận.
Tối ngày 22 tháng 4, Long cùng Duy đến huyện Lắc để bẫy chó mèo.
Đến thời điểm xảy ra vụ việc thì cả hai đã bắt trộm được ba con mèo.
Qua cái sự việc thì cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân nếu phát hiện các hành vi phạm pháp luật của các đối tượng.
Thì nên trình báo đến cơ quan chức năng để kịp thời phối hợp và có các biện pháp để xử lý số đối tượng này.
Tránh trường hợp người dân tự ý theo dõi dẫn đến các hành vi vượt quá, dẫn đến là vi phạm pháp luật.
Hiện Lê Hoàng Anh, Đặng Đình Cường và Phạm Minh Phúc đã bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
Vụ án mạng này cũng là một hồi chuông.
Cảnh tỉnh cho người dân khi phát hiện tội phạm thì cần báo ngay cho cơ quan chức năng để cùng phối hợp xử lý.
Không nên hành xử kiểu cảm tính một mình rồi phải chuốc lấy hậu quả đau lòng.
Để rồi công thì chưa kịp lập mà tội thì đã phải mang.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa tổ chức tuần tra kiểm soát trong đêm.
Phát hiện hai xe tải vận chuyển số lượng lớn hóa chất và hàng hóa xuất xứ nước ngoài không rõ nguồn gốc.
Trước đó, rạng sáng ngày 24 tháng 4, trên tuyến quốc lộ 91 đoạn thuộc ấp Mỹ Thuận, xã Mỹ Phú, huyện Châu Phú.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện xe ô tô tải do tài xế Nguyễn Trọng Phú.
chú huyện Châu Thành điều khiển, vận chuyển hơn 1.000 bao hóa chất dạng bột xuất xứ Trung Quốc.
Trọng lượng là 26,5 tấn. Tài xế Phú xuất trình hóa đơn số hàng hóa trên nhưng không xuất trình được hồ sơ nhập khẩu hải quan.
Và hàng hóa không có dán nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Tiếp đó, tổ công tác phát hiện xe ô tô tải do tài xế Dương Hồ Phú Lộc, trú tại thành phố Châu Đốc điều khiển.
Trên xe có vận chuyển 48 bao keo dán gạch trọng lượng 1,2 tấn, 30 thùng keo trà ron gạch trọng lượng 600 kg và 159 tấm smartboard.
Tất cả số hàng hóa trên đều có xuất xứ nước ngoài, tài xế có xuất trình được hóa đơn nhưng chưa phù hợp với hàng hóa thực tế trên xe.
Riêng 195 tấm smartport, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ một đối tượng bị truy nã về tội mạo danh.
Trường dạy lái xe Đại học Phòng cháy chữa cháy, Bộ Công an để lừa đảo.
Đối tượng là Võ Văn Hà Tùng, sinh năm 1989, trú ở tỉnh Tiền Giang.
Tùng đến thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để thuê trụ sở mở văn phòng tuyển sinh đào tạo và sát hạch lái xe.
Mặc dù chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép hoạt động nhưng.
Tùng đã tự ý giả mạo làm bảng hiệu lấy tên là Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an và đăng thông báo tuyển sinh trên các trang mạng xã hội.
Website và Facebook với các nội dung như trung tâm là văn phòng trực thuộc trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Bộ Công an, học phí thấp, xe đời mới, đội ngũ giáo viên có kinh nghiệm, tận tình, đảm bảo thi đậu.
Nên làm cho những người có nhu cầu học lái xe tưởng là thật, đăng ký học và nộp tiền vào trung tâm của Tùng.
Qua điều tra thì có 407 học viên không được tổ chức học, thi sát hạch theo quy định và bị chiếm đoạt tổng số tiền hơn 1,9 tỷ đồng.
Sau khi chiếm đoạt được tiền thì Tùng bỏ trốn đến nhiều nơi.
Sau đó đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã và bắt giữ tại tỉnh Tiền Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra xác minh tin báo về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do Nguyễn Thị Minh Thi, 24 tuổi, ngụ tại tỉnh Bến Tre cùng một số đồng bọn thực hiện.
Thi và đồng bọn được cho là có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn đăng các bài viết nhằm gây quỹ từ thiện.
Và nhận tiền từ những nhà hảo tâm để trục lợi. Sự việc được phát hiện vào năm 2021 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định vào năm 2018, Thi đã lập và quản lý quỹ nhóm từ thiện 82 trên Facebook.
Nhằm mục đích kêu gọi bán hàng.
Gây quỹ từ thiện và nhận tiền từ những nhà hảo tâm.
Đến ngày 7 tháng 8 năm 2021, thành viên Trần Khoa của nhóm này đã đăng bài viết về câu chuyện bác sĩ Trần Khoa.
Rút ống thở của mẹ bị nhiễm Covid-19 nguy kịch để nhường sự sống cho sản phụ sắp sinh và thực hiện mổ bắt con thành công.
Thông tin trên đã gây chấn động dư luận xã hội, sau đó có nhiều cá nhân tổ chức cảm động trước câu chuyện trên.
Đã ủng hộ tiền tài sản cho Thi, nhóm từ thiện 82, bác sĩ Trần Khoa rồi bị các đối tượng này chiếm đoạt.
Để phục vụ công tác.
Điều tra xử lý vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra thông báo mời những cá nhân tổ chức đã ủng hộ tiền tài sản cho Thi.
Nhóm từ thiện 82 và bác sĩ Trần Khoa đến đội 8 cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh, địa chỉ số 459 Trần Hưng Đạo.
phường cầu kho quận một tp hcm số điện thoại sáu mươi chín ba trăm mười tám bảy nghìn hai trăm bốn mươi bốn gặp điều tra viên trần văn trị để cung cấp thông tin
để phục vụ công tác cơ quan cảnh sát điều tra xử lý vụ việc cơ quan cảnh sát điều tra xử lý vụ việc cơ quan cảnh sát điều tra thông tin